Bây giờ là 6 giờ sáng. Cảm ơn quý vị đã lựa chọn theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính có trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay, thứ Sáu ngày 17 tháng 2.
Tình hình tội phạm trong độ tuổi vị thành niên tại Hải Dương đang có những diễn biến phức tạp.
tình hình tội phạm trong độ tuổi vị thành niên tại hải dương đang có những diễn biến phức tạp
Mê du lịch phượt. Cơ quan Hải quan và Bộ đội Biên phòng Mỹ phát hiện hơn 20 kg cần sa được đưa vào từ Mexico bằng máy bắn đá.
Tình trạng mất cân bằng giới tính trầm trọng đang khiến 30 triệu đàn ông Trung Quốc có nguy cơ không lấy được vợ.
Thưa quý vị, mở đầu chương trình là thông tin đến từ ANTV Lâm Đồng.
vào khoảng hai mươi một h ngày mười năm tháng hai phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh lâm đồng
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang đối tượng Phạm Đình Lân, sinh năm 1979, trú tại phường 3, thành phố Đà Lạt.
Đang điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 49X 8088 đi giao ma túy tại huyện Đức Trọng.
Tiến hành kiểm tra trong xe, lực lượng công an phát hiện có 5 gói ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp tại nhà của đối tượng Lân, lực lượng công an thu thêm 3 gói ma túy đá.
Sáu bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, một cân tiểu ly và nhiều dao lê mã tấu.
Qua khai thác nhanh, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và bắt khẩn cấp thêm hai đối tượng.
Trong đường dây buôn bán ma túy của Lân là đối tượng Trần Lệ Đài Trang, sinh năm 1990.
Và Nguyễn Tấn Lâm cùng chú tại thành phố Đà Lạt, thu giữ 9 gói ma túy đá và 44 viên ma túy tổng hợp.
Một cân tiểu ly và bộ dụng cụ để sử dụng ma túy đá.
Trang và Lân khai nhận số ma túy trên được lấy từ Lân về để sử dụng và bán cho các con nghiện kiếm lời.
Tổng cộng ma túy đá lực lượng chức năng thu được là hơn 1,1 kg ma túy đá.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tuyên phạt tổng cộng 34 năm tù giam với 4 đối tượng.
Liên quan đến vụ án giết người, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Xảy ra vào tháng 6 năm 2016 tại địa bàn huyện Tân Thành.
Cụ thể, Hoàng Thị Ngọc Lan bị tuyên phạt 12 năm tù tội giết người.
Trần Hữu Thịnh 15 năm tù về các tội giết người, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyễn Văn Toàn 6 năm tù với các tội giết người, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyễn Ngọc Hải 1 năm tù tội tàng trữ trái phép quân dụng.
Theo cáo trạng, Hoàng Thị Ngọc Lan và ông Phạm Đức Thịnh, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sống với nhau như vợ chồng, khi chung sống hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Đầu tháng 6 năm 2016, Lan gặp Hữu Thịnh và lên kế hoạch sát hại ông Phạm Đức Thịnh.
Sáng ngày 26 tháng 6, Trần Hữu Thịnh nhận 10 triệu đồng của Lan.
Rồi mang theo súng cùng với Nguyễn Văn Toàn đến nơi làm việc của ông Phạm Đức Thịnh.
Tại đây Trần Hữu Thịnh đã dùng súng bắn hai phát vào người nạn nhân rồi tẩu thoát.
Nạn nhân thoát chết nhưng bị tổn thương 52% sức khỏe.
Đường dây cá độ bóng đá tiền tỷ qua mạng do Nguyễn Hữu Lợi 36 tuổi.
Trú tại quận Ninh Kiều đứng ra tổ chức, điều hành và lập nhiều chân rết dưới trướng.
Để hoạt động vừa bị công an thành phố Cần Thơ triệt phá.
Sau hơn một năm xác lập chuyên án để điều tra theo dõi, vào chiều ngày 13 tháng 2.
Công an thành phố Cần Thơ đã đồng loạt kiểm tra, phát hiện hàng loạt các tụ điểm do Lợi tổ chức.
Tại các quận huyện trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Nguyễn Hữu Lợi cùng với Huỳnh Bá Đủ 30 tuổi, Nguyễn Chí Hóa 27 tuổi và Võ Văn Nhì 37 tuổi.
Đã bị bắt khi đang mang tiền cho các con bạc tham gia cá cược.
Cùng ngày, công an thành phố Cần Thơ tiếp tục bắt quả tang thêm 6 đối tượng cùng trú.
Tại quận Ninh Kiều đang có hành vi tổ chức đánh bạc và liên quan tới đường dây của Nguyễn Hữu Lợi.
Khám xét nhanh 6 đối tượng, cơ quan điều tra đã tạm giữ 76,7 triệu đồng, 22 thẻ ATM, đô la Mỹ, 8 giấy chuyển tiền cá độ.
Ipad, dàn máy vi tính, 10 máy tính xách tay và nhiều phơi cá độ thể hiện số tiền lên tới 8,2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Hải Dương thời gian qua, tình hình tội phạm trong độ tuổi vị thành niên.
Có những diễn biến phức tạp, nổi bật là tội phạm trộm cắp.
Cướp giật tài sản. Trong số các đối tượng bị bắt giữ có nhiều trường hợp vẫn còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Thế nhưng hành vi phạm tội cũng như là tính chất mức độ lại rất nghiêm trọng.
Từ giữa tháng 12 năm 2016 đến đầu năm 2017, trên địa bàn Hải Dương đã xảy ra hơn 30 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó nổi lên tội phạm trộm cắp, cướp gia tăng.
Qua điều tra làm rõ các vụ việc, một điều nhận thấy nhiều đối tượng liên quan tuổi đời còn rất trẻ.
Từ cuối năm 2016 đến đầu năm 2017, Công an thành phố Hải Dương liên tiếp nhận được đơn trình báo của người bị hại.
Về việc bị nhóm đối tượng chặn xe, tấn công và cướp các loại tài sản như xe máy, xe đạp điện, điện thoại di động.
Nhận thấy đây là nhóm đối tượng rất manh động và nguy hiểm, Công an thành phố Hải Dương đã lập chuyên án xác minh.
Nhóm này có khoảng hơn chục đối tượng, có tuổi đời từ 17 đến 20 và đã tiến hành bắt giữ được 9 đối tượng có liên quan. Trên các đoạn đường giao thông vắng.
Các đối tượng đã khai nhận thực hiện hơn chục vụ cướp khác nhau. Đáng chú ý, có ngày các đối tượng thực hiện được 4 vụ.
Địa bàn hoạt động là những con đường vắng vẻ, thời gian thường vào buổi tối hoặc đêm khuya. Đối tượng mà bọn chúng nhắm đến thường là nữ giới. Ngoài.
các đối tượng đã khai nhận thực hiện hơn chục vụ cướp khác nhau đáng chú ý có ngày các đối tượng thực hiện được bốn vụ